Vào tối ngày hôm qua, một vụ tai nạn giao thông khá nghiêm trọng đã xảy ra trên quốc lộ 14.
Đoạn qua phường Tiến Thành, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Giữa một xe ô tô và một xe máy khiến một người bị thương.
Cụ thể vào khoảng 20 h 30 phút ngày 16 tháng 3.
Năm thanh niên trú tại thành phố Đồng Xoài điều khiển xe máy lưu thông trên quốc lộ 14.
Hướng từ thành phố Đồng Xoài đi tỉnh Tây Ninh, đến khu phố 2 phường Tiến Thành.
Xe máy tông trực diện vào hông xe ô tô 5 chỗ chưa rõ người điều khiển.
Lưu thông cùng chiều phía trước khi chiếc xe này bất ngờ chuyển hướng quay đầu.
Cú tông mạnh khiến nam thanh niên và xe máy bị văng rội ngược trở lại.
Năm thanh niên bị thương nặng được người dân đưa đi cấp cứu, còn hai phương tiện hư hỏng.